Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa có thông tin về việc điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu áp dụng từ 16 h 45 chiều nay 20 tháng 10.
Theo đó, giá xăng RON 92 tăng 441 đồng một lít, giá xăng E5 tăng 392 đồng một lít và các loại dầu tăng từ 520 đến 599 đồng một lít.
Kể từ 16 h 46 phút chiều nay, giá xăng RON 92 tăng 441 đồng một lít so với giá hiện hành lên 16.845 đồng một lít.
Giá xăng E5 tăng 392 đồng một lít so với mức giá hiện hành lên mức 16.533 đồng một lít.
Liên Bộ Tài chính Công Thương cũng quy định tăng giá đối với các mặt hàng dầu.
Cụ thể, giá dầu diesel 0,05 S tăng 599 đồng một lít, dầu hỏa tăng 520 đồng một lít và dầu ma rút tăng 592 đồng một lít.
Liên Bộ cũng thống nhất giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với mặt hàng xăng RON 92.
Xăng E5 là 600 đồng một lít, mặt hàng dầu diesel và dầu hỏa là 300 đồng một lít.
Với sự điều chỉnh giá xăng dầu ngày hôm nay là lần thứ 5 liên tiếp xăng dầu tăng giá sau 4 đợt giảm giá tính từ tháng 6.
Đây cũng là lần thứ 9 giá xăng dầu được điều chỉnh tăng tính từ đầu năm đến nay.